Để bảo đảm an ninh trật tự, trong 6 tháng năm 2017, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tăng cường nghiệp vụ tuần tra kiểm soát.
Đồng thời mở nhiều đợt cao điểm kiểm tra nồng độ cồn, thanh thiếu niên tụ tập đua xe trái phép trên địa bàn thành phố.
Hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh tiềm ẩn hình thành tội phạm bạo lực tập thể trong nhóm thanh thiếu niên nhập cư.
Tình hình trật tự an toàn giao thông, tình trạng vi phạm nồng độ cồn, dừng đỗ xe không đúng quy định, vượt đèn đỏ liên tiếp xảy ra.
Thực hiện chỉ đạo của công an thành phố, các đơn vị đã triển khai lực lượng xuống các địa bàn trọng điểm.
Nắm chắc tình hình có liên quan đến an ninh trật tự, quản lý chặt các loại đối tượng.
Chính vì vậy, trong 6 tháng đầu năm 2017 đã giảm 125 vụ so với cùng kỳ, tỷ lệ điều tra khám phá đạt hơn 69.
Riêng công tác đấu tranh với tội phạm ma túy, trong 6 tháng, Công an thành phố đã khám phá 742 vụ, bắt trên 1.570 đối tượng vi phạm pháp luật.